Tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã có buổi tiếp đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Vương quốc Campuchia.
Do ông Samdech Heng Samrin, Chủ tịch danh dự Đảng Nhân dân Campuchia, Chủ tịch Quốc hội làm trưởng đoàn sang thăm chính thức Việt Nam.
Ông Samdech Heng Samrin bày tỏ vui mừng dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Vương quốc Campuchia nhiệm kỳ 6 sang thăm chính thức Việt Nam.
Và trân trọng truyền lời thăm hỏi thân thiết, lời chúc sức khỏe của Quốc vương Norodom Sihamoni, Chủ tịch Thượng viện Samdech Say Chhum và Thủ tướng Samdech Hun Sen đến các nhà lãnh đạo của Việt Nam.
Chân thành cảm ơn sâu sắc về sự ủng hộ giúp đỡ quý báu, kịp thời, hiệu quả mà Việt Nam đã dành cho Campuchia trong sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Giúp nhân dân Campuchia thoát khỏi chế độ Khmer Đỏ diệt chủng, cũng như trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ đất nước ngày nay.
Ông Samdech Heng Samrin khẳng định Campuchia sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Việt Nam để triển khai các thỏa thuận, hiệp định đã ký và tuyên bố chung trong các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao hai đảng hai nước.
Khẳng định chính sách đối ngoại nhất quán của Việt Nam là luôn coi trọng và dành ưu tiên hàng đầu cho việc củng cố, phát triển mối quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài Việt Nam Campuchia.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đề nghị Quốc hội Campuchia tiếp tục thúc đẩy, tạo điều kiện thuận lợi đối với việc cấp giấy tờ pháp lý cho người gốc Việt ở Campuchia và tăng cường đôn đốc các cơ quan chức năng của Campuchia phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên quan của Việt Nam, sớm hoàn thiện, ký kết các văn bản pháp lý để ghi nhận 84% kết quả công tác phân giới cắm mốc đã đạt được.
Nhân dịp này, đồng chí Trần Quốc Vượng cũng chuyển lời thăm hỏi, lời chúc mừng của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng tới các nhà lãnh đạo Campuchia. Chân thành cảm ơn các nhà lãnh đạo Campuchia đã gửi điện.
Và cử đoàn cấp cao sang viếng nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.